Thưa quý vị, trên địa bàn của tỉnh Đồng Nai đang có khoảng 1,2 triệu công nhân lao động.
Do đó, khi mà dịch bệnh Covid-19 đang diễn biến phức tạp tại thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Bình Dương.
Hai địa phương giáp ranh với Đồng Nai, thì những ngày này ngành chức năng và các doanh nghiệp.
Đang tập trung cao độ để thực hiện các biện pháp ngăn chặn, không để cho dịch xâm nhập vào các nhà máy.
Xe trước khi vào nhà máy được khử khuẩn. Công nhân bắt buộc đeo khẩu trang, sát khuẩn tay.
Và giãn cách trong quá trình làm việc tại các phân xưởng.
Những biện pháp nghiêm ngặt được công ty trách nhiệm hữu hạn Daikin Việt Nam.
Khu công nghiệp Amata thực hiện trong những ngày này, không để dịch bệnh xâm nhập vào doanh nghiệp.
Ngoài ra, doanh nghiệp này cũng đang chuẩn bị thực hiện phương án để bố trí người lao động ở lại trong nhà máy. Về việc này thì Ủy ban.
Trương và ban chỉ đạo phòng chống dịch tỉnh cũng đã tạo điều kiện và chỉ đạo chấp thuận cho các cái doanh nghiệp phải tuân thủ các cái điều kiện an toàn khác, ví dụ như là an toàn phòng chống cháy nổ, rồi an toàn bảo đảm cho cái người cư trú tại doanh nghiệp nó cũng phải đảm bảo cái điều kiện nơi ăn nghỉ và vẫn phải đảm bảo cái việc cách ly, tiêm vaccine, khai báo y tế, tức là người ta phải thực hiện nó một cách đầy đủ hơn. Các doanh nghiệp ngoài khu công nghiệp cũng có nhân sự lên đến 600.000 người lao động.
Trước việc dịch bệnh Covid-19 diễn biến phức tạp tại hai địa bàn giáp ranh với Đồng Nai.
Ngành chức năng cùng với sự đồng hành của doanh nghiệp đang thực hiện các giải pháp quyết liệt.
Để ngăn chặn dịch bệnh xâm nhập, bảo đảm duy trì chuỗi sản xuất không bị đứt gãy.

Tổ kiểm tra ở cấp tỉnh, cấp huyện, ở cấp quận huyện là đấy là đến kiểm tra tất cả các doanh nghiệp.
Việc chấp hành quy định của Chính phủ và của Bộ Y tế cũng như là của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Ngoài việc triển khai quyết liệt các biện pháp phòng chống dịch Covid-19 của ngành chức năng.
Sự đồng hành của doanh nghiệp, thì hơn lúc nào hết mỗi công nhân lao động cần nâng cao hơn nửa ý thức.
Thực hiện các biện pháp phòng dịch tại nhà máy nơi lưu trú và hạn chế việc di chuyển.
Nhất là thành phố Hồ Chí Minh, tỉnh Bình Dương.
Hai địa phương đang là tâm dịch.